Trong đời sống đô thị hóa, những nét đẹp truyền thống luôn có ý nghĩa đặc biệt với các dân tộc.
Để tránh những mai một đáng tiếc, những nét đẹp ấy cần được nâng niu gìn giữ.
Đối với đồng bào dân tộc Tày ở Tuyên Quang, họ cũng đang đẩy mạnh việc bảo tồn những nét văn hóa của dân tộc mình.
Bên cạnh làn điệu then hay tà áo chàm truyền thống thì nghề làm nón lá, vật phẩm gần gũi với mỗi người phụ nữ Tày cũng rất được quan tâm.
Chiếc nón Tày đã gắn liền với cuộc sống bao đời nay của người dân và nó trở thành một nét văn hóa đặc sắc, truyền thống chỉ có ở đồng bào dân tộc Tày.
Chiếc nón có vai trò quan trọng trong nghi lễ cưới hỏi.
Nón được trao cho cô gái khi về nhà chồng với mong muốn cô dâu là người con hiếu thảo, một lòng yêu thương chồng con.
Cái nón lá của người Tày này là từ ông cha ta để lại rồi.
Coi như đời cụ đời kỵ từ ngày trước rồi.
Bây giờ thì cô cũng không biết là từ đời nào, nhưng mà từ lớn lên đến bây giờ thì cô cứ thấy lúc bé thì thấy mẹ là bảo là con phải tập đan nón Tày này, để cái này là một bản sắc dân tộc của người Tày.
Khi mà con lớn lên đi lấy chồng thì con cũng phải mang theo một cái nón Tày này, là coi như là đi làm dâu nhà chồng.
Với lại là cái này là một kỷ niệm của ông cha ta để lại.
Mình không thể nào để mai một được, giữ mãi luôn luôn cho con cháu đời sau.
Lá được chọn làm nón phải là loại lá bánh tẻ, không được già quá, cũng không được non quá, thì khi làm nón sẽ có độ dai và độ trắng cần thiết.
Lấy lá về sẽ được hơ qua lửa rồi đem phơi sương 2-3 đêm cho lá khô và phai hết màu xanh.
Lá càng trắng làm nón càng đẹp.
Có thể nói trong các công đoạn làm nón thì.
Công đoạn chọn lựa lá và làm phẳng lá là công đoạn đòi hỏi nhiều công phu, cẩn thận nhất chỉ sau việc khâu nón, chỉ sơ sẩy một chút là sẽ bị giòn và dễ rách.
Có lẽ chính bởi sự tỉ mỉ, kỳ công như vậy mà chiếc nón dân tộc Tày ngày càng ít, người biết làm nón lá chỉ còn các cụ cao tuổi, còn yêu nghề và muốn giữ gìn nét văn hóa của dân tộc, nên họ cố bám trụ với nghề và mong muốn truyền lại cho con cháu kỹ thuật đan nón của tổ tiên.
Ngoài thôn mình ra đấy là cũng già như bà đấy, không có trẻ đâu, trẻ không biết đàn.
Bây giờ thì có người về học thì bà sẵn sàng để dạy họ, để truyền thống mãi về.
Trước thực trạng nghề làm nón lá của người Tày có nguy cơ mai một, Phòng Văn hóa Thông tin huyện Chiêm Hóa đã xây dựng các phương án bảo tồn nghề làm nón của người Tày.
Hiện nay thì ở một số làng và một số xã thì những người cao tuổi ấy.
Các bà cao tuổi thì người ta vẫn có biết làm, thì trong cái xu hướng thời gian tới thì sẽ tiếp tục chỉ đạo tham mưu cho huyện, chỉ đạo các xã để tiếp tục làm tốt cái công tác tuyên truyền cũng như là phối hợp với lại các thôn cũng như là các bà để làm sao mà truyền dạy được cái việc làm cái đan lát.
Một số nghề đan lát.
Và đặc biệt là cái nón lá của người Tày.
Giữa những thay đổi của cuộc sống, những người như bà Lống, bà Tình vẫn cần mẫn giữ được chiếc nón truyền thống của đồng bào vẹn nguyên giá trị.
Mong rằng tâm huyết ấy sẽ sớm được thế hệ trẻ kế thừa, để từ đó không chỉ nón lá của người Tày mà nhiều nét đẹp văn hóa của cộng đồng các dân tộc sẽ được bảo tồn và phát triển.